Mới đây trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn video clip ghi lại hình ảnh hai nam thanh niên.
Đi xe gắn máy dùng súng chĩa bắn trộm chó giữa ban ngày gây bức xúc cộng đồng mạng.
Sự việc xảy ra tại khu vực gần cầu Dầu thuộc khóm 2 phường 1 thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Hình ảnh trong đoạn video clip ghi lại cho thấy có hai thanh niên mặc áo khoác xanh và đen.
Chạy xe gắn máy khi gặp một con chó đang đi ngoài đường.
Người ngồi sau đã dùng súng chĩa bắn con chó bất tỉnh rồi mang con chó lên xe chạy đi trong vòng 10 giây.
Được biết trước đó hai đối tượng này đã thực hiện một vụ trộm bắt đi một con chó khác.
Trên địa bàn thành phố Sa Đéc cũng đã được camera nhà dân ghi lại.
Các vụ việc trên đã được trình báo cho cơ quan công an.
Thời điểm cận Tết, các đối tượng trộm cắp thường ra tay nhiều hơn.
Do đó người dân cần tăng cường đề cao cảnh giác để tránh bị mất cắp tài sản.